Phải quan tâm. Vâng, rõ ràng là quy trình quản lý thì đã có, thế nhưng những cái loại hóa chất này thì vẫn lọt ra ngoài.
Và thực tế là các đối tượng này có thể mua và sử dụng để sản xuất ra một lượng xăng giả lớn như vậy đúng không ạ?
Vâng, đúng rồi.
Ở đây chúng tôi cho rằng là trong cái quy trình của chúng ta đó thì nó đã có.
Nhưng có lẽ cái cách thức quy định về cái việc kinh doanh buôn bán các cái mặt hàng này của chúng ta nó chưa được đầy đủ.
Cái điều thứ hai và nó chưa cụ thể và vì thế cho nên là cái việc mà buôn bán nó rất là dễ dàng.
Ở trên thị trường, trên chợ có thể về bán thoải mái, phải không ạ?
Cái điều thứ hai đó là chúng tôi cũng cho rằng là các cái trách nhiệm của các cái cơ quan quản lý giám sát nó chưa được đầy đủ.
Trước hết là cơ quan quản lý thị trường.
Cái thứ hai là bên cục hóa chất.
Anh phải có trách nhiệm đối với những hóa chất đang kinh doanh buôn bán trên thị trường.
Chúng ta thấy rằng có lẽ là chúng ta cần phải có những cái thay đổi.
Rõ ràng nếu như mà vụ án này mà không được phát hiện.
Kịp thời thì có lẽ là có hàng ngàn lít xăng được tiêu thụ ra ngoài thị trường mà không cần có giấy tờ và nguồn gốc.
Rõ ràng là xăng dầu là một cái mặt hàng thiết yếu và được quản lý một cách nghiêm ngặt, đúng không ạ?
Theo ông thì liệu chúng ta có đang bỏ sót hay là có những cái lỗ hổng trong việc quản lý nhà nước đối với cái loại hình kinh doanh này?
Và những cái chế tài xử phạt cho trong cái quy định thì đã đủ sức răn đe chưa?
Chúng tôi cho rằng là chúng ta đã có tương đối đầy đủ các cái quy định về mặt pháp lý.
Tuy nhiên như tôi đã nói.
Có thể trong cái kinh doanh.
Và quản lý kinh doanh xăng dầu của chúng ta hiện nay vẫn còn những kẽ hở mà ở đó cụ thể là những cái điểm cụ thể.
Quy định rất rõ ràng về cái chứng minh hóa đơn chứng từ và cái xuất xứ hàng hóa của chúng ta nó không rõ ràng.
Chúng ta thấy rằng là hầu hết các doanh nghiệp của chúng ta khi bán lẻ ra thị trường ấy, thì cái người mua xăng dầu ấy, rất nhiều người không đòi hỏi phải có hóa đơn chứng từ.
Và đây là cái kẽ hở để mà các cái doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu họ có thể bán ra những cái lượng.
Hàng hóa mà.
Không cần hóa đơn, không cần nguồn gốc.
Điều thứ hai là cái quy định về kiểm tra giám sát của chúng ta đối với kinh doanh xăng dầu đã có và tôi cho rằng tương đối đầy đủ.
Tuy nhiên rõ ràng là cái cụ thể chúng ta không nói nhiều đến cái việc kiểm tra cụ thể cái chất lượng xăng dầu như thế nào.
Mà chúng ta đang để ý đến cái giá bán ra sao, cái thời điểm bán thế nào, thế rồi là cái khối lượng bán ra sao là nhiều.
Còn cái chất lượng cụ thể thì gần như chúng ta vẫn bỏ ngỏ.
Và đây là cái kẽ hở.
Để các cái doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu họ có thể tuồn cả các cái xăng giả vào họ bán để mà họ kinh doanh kiếm lời.
Vậy thì từ góc độ một chuyên gia thì theo ông đâu sẽ là cái giải pháp để ngăn chặn tình trạng làm giả và kinh doanh xăng dầu giả?
Trước hết chúng tôi cho rằng là trong các cái văn bản quy định pháp luật cần phải có những cái tính cụ thể hóa hơn.
Kể cả từ kinh doanh hóa chất cho đến cái kinh doanh xăng dầu phải được quy định nó tương đối cụ thể tỉ mỉ.
Cái điều thứ hai đó là phải tăng cường.
Kiểm tra giám sát cái quá trình kinh doanh xăng dầu cũng như các hóa chất có liên quan trong nền kinh tế quốc dân.
Bởi vì rõ ràng hóa chất ấy, nó rất là có cái nguy cơ rất lớn đến cái đời sống của những cái người ở xung quanh các cái khu vực chế biến và sản xuất.
Và đồng thời nó lại cũng ảnh hưởng đến cái kinh doanh xăng dầu.
Và cái thứ ba đó là chúng ta phải thường xuyên kiểm tra các cái chứng từ hóa đơn một cách đầy đủ.
Nhưng tôi cho rằng phải có cái quy định kiểm tra một cách chặt chẽ các chất lượng hàng hóa.
Và cái điều cuối.
Tiếp theo chúng tôi cho rằng là cái chế tài xử lý nó phải nghiêm khắc hơn.
Và phải hình sự hóa một cách rõ ràng.
Nó không chỉ đối với những người sản xuất xăng dầu.
Mà ngay cả với những cái doanh nghiệp kinh doanh.
Những người tiêu thụ những cái mặt hàng giả.
Họ biết thừa là những cái hàng hóa đó là hàng giả.
Họ mua ở đâu.
Cái chất lượng là sao?
Họ biết nhưng họ vẫn cố tình bán để mà kiếm lời.
Thì rõ ràng ở đây chúng ta cần phải xử lý ngay cả những cái doanh nghiệp kinh doanh.
Tiêu thụ và bán lẻ những cái xăng dầu đó ra thị trường.
Chỉ có như vậy.
Chúng ta mới có thể không những là phòng chống từ gốc.
Mà phòng chống cả ở cái khâu kinh doanh.
Và đảm bảo cái xăng dầu nó sẽ có một cái môi trường kinh doanh tốt nhất.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Đã có những cái phân tích tôi cho rằng là hết sức xác đáng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi